Và các nhu yếu phẩm phục vụ sinh hoạt 5 hộ gia đình đặc biệt khó khăn bị ảnh hưởng nặng nề sau trận mưa đá.
Tổng giá trị các phần quà trị giá gần 20 triệu đồng, giúp cho các gia đình bị nạn vượt qua khó khăn trong thời gian này.
Thưa quý vị, những ngôi nhà nhân ái được dựng lên ở một địa bàn khó khăn bậc nhất của cả nước.
Đó là niềm vinh dự, trách nhiệm của những cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Điện Biên, là niềm vui của những hộ nghèo được nhận nhà.
Nhưng hơn hết, việc làm này đã và đang góp phần giải quyết vấn đề xóa đói giảm nghèo cho nhân dân đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn.
Bám đất, bám bản, yên tâm lao động sản xuất, ổn định cuộc sống, củng cố niềm tin của nhân dân vào chủ trương, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Ghi nhận của nhóm phóng viên tại huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Những cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động công an tỉnh Điện Biên tham gia xây nhà mới cho người nghèo ở bản Co Lót.
Địa điểm xây nhà mới cho hộ nghèo chủ yếu ở các điểm xa bản nên việc vận chuyển vật liệu là hết sức khó khăn.
Từ những ngày đầu triển khai chương trình hỗ trợ xây nhà cho hộ nghèo, các anh đã chủ động cùng với nhân dân vận chuyển nguyên vật liệu, đào móng, xây tường để dựng lên ngôi nhà mới.

Thực hiện chủ trương xây nhà cho người nghèo của Bộ Công an, lực lượng cảnh sát cơ động được giao xây dựng 28 căn ở bản Nầm Kè và xã Mường Nhé thuộc huyện Mường Nhé.
Giai đoạn 1, đơn vị đã hoàn thành và bàn giao 19 căn nhà theo tiêu chí ba cứng: mái cứng, nhà cứng, nền cứng.
Giai đoạn 2, đơn vị tiếp tục được giao 9 căn nhà.
Dự kiến hoàn thành trước ngày 7 tháng 5 theo kế hoạch.
Thông qua cái việc triển khai này thì tất cả cán bộ chiến sĩ đơn vị đều đồng sức, đồng lòng và có nhận thức hết sức sâu sắc.
Đây là nhiệm vụ nhưng cũng rất vinh dự của lực lượng công an nhân dân nói chung, lực lượng cảnh sát cơ động nói riêng khi được tham gia vào cái nhiệm vụ giúp nhân dân xóa đói giảm nghèo, giúp cho cấp ủy chính quyền để phát triển kinh tế văn hóa xã hội.
Và thông qua đó thì cũng giúp cho lực lượng công an hoàn thành tốt nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Với cán bộ chiến sĩ phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Điện Biên, mỗi cán bộ được tham gia dù trải qua nắng mưa vất vả.
Tuy nhiên khi tham gia xây dựng nhà cho người nghèo, ai nấy đều phấn khởi, giúp mỗi cán bộ chiến sĩ hiểu thêm cuộc sống vất vả khó khăn của đồng bào dân tộc ở Mường Nhé.
Chính vì vậy, đơn vị luôn quán triệt tinh thần trách nhiệm, làm đúng thiết kế, hoàn thành theo kế hoạch của Bộ Công an, Công an tỉnh Điện Biên giao phó.
Phải đảm bảo theo đúng thiết kế, cái tính toán mà trong thiết kế đã có.
Trong quá trình làm thì các mối hàn nó phải chắc, vì đây nó là khung sắt, đối với đồng bào vùng cao thì nó gió bão, là phải chắc, phải đẹp.
Mường Nhé là địa bàn trọng điểm về an ninh quốc phòng, là một trong 61 huyện nghèo của cả nước.
Xuất phát từ đặc điểm tình hình như vậy, phát huy truyền thống lá lành đùm lá rách của dân tộc Việt, hưởng ứng phong trào cả nước chung tay vì người nghèo, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Thực hiện chủ trương của Bộ Công an về việc triển khai xây dựng nhà cho các hộ dân nghèo còn gặp nhiều khó khăn tại huyện Mường Nhé.
Để người dân ổn định cuộc sống, yên tâm lao động sản xuất, đảm bảo an ninh quốc phòng trên địa bàn.
Công an tỉnh Điện Biên đã tham mưu cho Tỉnh ủy Điện Biên ban hành kế hoạch số 87 KHTU về chủ trương hỗ trợ làm nhà cho hộ nghèo với phương châm.
Nhà nước hỗ trợ, nhân dân làm nhà, cộng đồng giúp đỡ, hộ gia đình làm nhà.
Cho đến nay, Công an tỉnh Điện Biên đang phối hợp chặt chẽ với các sở ban ngành cùng nhân dân để gấp rút hoàn thiện những ngôi nhà nhân ái cho hộ nghèo.
Để bà con nhân dân sớm ổn định chỗ ở, có cuộc sống ấm no.